Đối tượng thanh thiếu niên tuổi từ 15 đến 18 chuyên thực hiện các vụ trộm cắp tài sản trong xe ô tô vừa bị lực lượng chức năng phường Hòa Cường Bắc, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng bắt giữ.
Các đối tượng gồm Dương Minh Toàn, Trần Hữu Giao Huy, Đặng Mậu Minh Huy cùng chú tại quận Thanh Khê, Bùi Quang Nhân chú tại Điện Bàn, Quảng Nam.
Thủ đoạn của các đối tượng là thường xuyên dạo quanh các khu dân cư, phát hiện xe ô tô đậu bên ngoài quên khóa cửa và không có người trông coi thì tiếp cận.
Lấy hết tài sản mà các bị hại để trong xe.
Riêng tối ngày 31 tháng 12, các đối tượng đã thực hiện 4 vụ đột nhập xe ô tô lấy cắp tài sản.
Qua đấu tranh, cả bốn đối tượng thừa nhận thực hiện trót lọt 8 vụ trộm cắp trong xe ô tô với giá trị tài sản trộm hơn 100 triệu đồng.
Một tụ điểm đá gà quy mô lớn tại địa bàn xã Hòa Thành, thành phố Cà Mau vừa bị lực lượng cảnh sát trật tự 113 công an tỉnh Cà Mau triệt phá.
Khi lực lượng chức năng ập vào, nhiều đối tượng tháo chạy nhưng đều bị giam giữ.
Theo khai nhận ban đầu của các đối tượng, tụ điểm đá gà này do Võ Văn Kiệt sinh năm 1992, trú tại phường 4 thành phố Cà Mau tổ chức.
Tại hiện trường, lực lượng đã tạm giữ 21 con gà, hai cặp cửa sắt, 5 xe mô tô, một cân đồng hồ, 33 điện thoại di động và hơn 25 triệu đồng.
Qua công tác trinh sát, tổ công tác của công an thành phố Hà Tĩnh đã tiến hành kiểm tra hành chính tại khu chợ thành phố Hà Tĩnh.
Phát hiện 1,3 tấn men rượu rời không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Trong đó 960 kg men rượu được phát hiện tại quầy số 168 169 do Nguyễn Thị Phượng làm chủ.
Kg men rượu rời được phát hiện tại quầy do bà Đoàn Thị Nhung làm chủ.
Các chủ cơ sở khai nhận nhập men rượu từ các tỉnh phía Bắc về bằng đường bộ.
đóng trong các thùng cắt tông loại ba mươi kg với giá từ tám mười đồng một kg và được bán ra với giá mười mười bốn đồng một kg
trong tổng số một ba trăm hai mươi kg men rượu thu giữ